Tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, địa phương vừa phối hợp với Đại sứ quán Hàn Quốc.
Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc tại Việt Nam tổ chức hoạt động.
Những ngày văn hóa Hàn Quốc tại Quảng Nam, Hội An năm 2019.
Sự kiện sẽ mang đến cho khán giả nhiều hoạt động như trưng bày, trải nghiệm văn hóa Hàn Quốc.
Biểu diễn nghệ thuật dân gian, sự tham gia của đoàn nghệ thuật múa nổi tiếng của Hàn Quốc.
Và nhiều đoàn nghệ thuật truyền thống của tỉnh Quảng Nam.
Sự kiện là hoạt động có ý nghĩa quan trọng trong mối quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Hoạt động lần này sẽ góp phần thu hút ngày càng đông hơn du khách Hàn Quốc đến với thành phố bên bờ sông Hoài.
Quan trọng hơn, Hội An sẽ càng khẳng định được vị thế là một thành phố có sự hội nhập quốc tế sâu rộng.
Là nơi giao lưu gắn kết các nền văn hóa trên thế giới.